Theo Nghị định 41 của Chính phủ, ngành thuế Yên Bái đã thực hiện giãn, hoãn thuế để hỗ trợ các doanh nghiệp phục hồi sản xuất, tái cơ cấu hoạt động kinh doanh trên cơ sở rà soát các đơn vị bị ảnh hưởng bởi đại dịch COVID-19.
Ngành thuế hỗ trợ gia hạn nộp tiền thuế và tiền thuê đất năm 2020 với số tiền gần 47 tỷ đồng.
Ngoài ra, ngành thuế cũng giảm hơn 28 tỷ đồng từ tiền thuê đất, lệ phí trước bạ và thu nhập cá nhân theo nghị quyết số 84 của Thủ tướng Chính phủ.
Về các nhiệm vụ, giải pháp tiếp tục tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, thúc đẩy giải ngân vốn đầu tư công và đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong bối cảnh COVID-19.